Tại buổi làm việc, sau khi nghe báo cáo đại biểu tham luận, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương những kết quả mà Công an tỉnh Cà Mau đạt được trong những tháng đầu năm 2022.
Đồng thời chỉ đạo trong thời gian tới, Công an Cà Mau phải chủ động nắm chắc tình hình.
Giải quyết tốt các vấn đề phức tạp nảy sinh ngay từ cơ sở, không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Chú trọng vai trò trách nhiệm của người đứng đầu, lãnh đạo chỉ huy.
Tập trung rà soát, triệt phá các băng nhóm lưu manh côn đồ, cho vay lãi nặng, bảo kê xiết nợ, đòi nợ thuê.
Tín dụng đen, chống người thi hành công vụ, đấu tranh phản bác các thông tin quan điểm sai trái thù địch.
Cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đến thăm và tặng quà cho tập thể Công ty Cổ phần Môi trường Đô thị tỉnh Cà Mau.
Nơi đang triển khai mô hình tổ công nhân vì môi trường xanh tự quản về an ninh trật tự.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao mô hình giúp tình đoàn kết giữa công nhân dịch vụ môi trường với công an ngày càng khăng khít.
Các anh chị em công nhân luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, tích cực trong tố giác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Góp phần đắc lực đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Bảo trang bị phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí, công cụ hỗ trợ, quân trang, xăng dầu, đáp ứng yêu cầu công tác, chiến đấu thường xuyên đột xuất của công an các đơn vị địa phương. Hưởng ứng phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 do Bộ Công an phát động, chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 2 gồm 5 đơn vị: Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ, Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Cục Ngoại tuyến, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 với khẩu hiệu chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị thi đua trong cụm đã trình bày nội dung giao ước thi đua, chương trình hoạt động của cụm thi đua số 2 năm 2022 với 7 nội dung.
Trong đó, các đơn vị thuộc cụm thi đua số 2 sẽ chủ động xây dựng kế hoạch và triển khai thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 với tinh thần chủ động, quyết liệt, sáng tạo, hướng về cơ sở, gắn với thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ Công an về nhiệm vụ công tác năm 2022 và tình hình thực tế, nhiệm vụ chính trị của các đơn vị.
Chủ động tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an triển khai các mặt công tác, đảm bảo phục vụ tốt công tác chỉ huy, chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đảm bảo hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao, góp phần giữ vững ổn định chính trị, xã hội, bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia trong mọi tình huống, không để bị động bất ngờ.
Cùng với đó, tiếp tục tập hợp thông báo gương người tốt việc tốt hàng tháng.

trong đó tiếp tục tập hợp thông báo gương người tốt hàng tháng